Ngày 15 tháng 10 tại trụ sở Báo Nhân dân, đồng chí Đinh Như Hoan, Phó Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Đã có buổi làm việc với đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Cuba do đồng chí Victor Gaute Lopez.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tư tưởng Trung ương làm trưởng đoàn.
Tại buổi làm việc, đồng chí Đinh Như Hoan bày tỏ sự vui mừng khi đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Cuba.
Đã đến thăm và làm việc với báo Nhân dân, trao đổi chia sẻ những thông tin về tình hình hoạt động.
Của báo Nhân dân trong thời gian qua.
Báo Nhân dân đang hoàn thiện các loại hình báo chí theo hướng chuyên nghiệp và hiện đại.
Báo Nhân dân luôn dành thời lượng lớn để giới thiệu, tuyên truyền về đất nước, con người.
Và tình hình phát triển kinh tế xã hội của Cuba.
Phát biểu tại buổi làm việc với đồng chí Victor Gaute Lopez, bày tỏ sự cảm ơn.
Về cuộc tiếp đón thịnh tình của báo Nhân dân, bày tỏ sự khâm phục nghị lực chuyên môn.
Của những người làm báo Đảng, mong muốn tiếp tục được hợp tác và học hỏi những người làm báo Đảng.
Của hai nước trong việc tuyên truyền, xây dựng và bảo vệ con đường đi lên.
Chủ nghĩa xã hội.